Công an tỉnh Bình Dương cho biết, Phân viện Khoa học Hình sự Bộ Công an tại thành phố Hồ Chí Minh đã có kết luận.
Sau khi giám định về vụ cháy quán karaoke An Phú tại phường An Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương, làm 32 người thiệt mạng.
Kết luận nguyên nhân vụ cháy là do đường dây dẫn điện lắp đặt trên trần la phông qua khu vực trước phòng hát số 204 và 206.
Xảy ra sự cố chập mạch điện. Từ đây đám cháy phát triển ra các hướng gây cháy lớn ở các phòng karaoke tầng 2 và cháy lan lên tầng 3.
Về nguyên nhân tử vong của 32 nạn nhân cũng được xác định là do ngạt khí carbonic, lưu huỳnh, nitơ và bị cháy gây bỏng nặng.
Trên cơ sở tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan chức năng xác định cơ sở kinh doanh karaoke An Phú có nhiều dấu hiệu vi phạm.
Như thiết kế xây dựng tại tầng 2 bị thay đổi so với sơ đồ kết cấu phòng cháy chữa cháy, một số phòng hát không đảm bảo kích thước theo quy định.
Biển quảng cáo và tường xây dựng che chắn bộ phận sảnh tầng 2 và tầng.